Liên quan đến việc phát hiện ca nhiễm COVID-19 ở Hà Nội, sáng nay cơ quan chức năng thành phố vừa tiến hành phong tỏa ngõ 230/26 Mễ Trì Thượng và một nhà hàng pizza ở đường Trần Thái Tông thuộc quận Cầu Giấy.
Được biết, ca nhiễm SARS-CoV-2 này là anh NTH, 23 tuổi, địa chỉ tại 230/26 Mễ Trì Thượng, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm.
Là nhân viên bán pizza tại cửa hàng 106 Trần Thái Tông, Cầu Giấy.
Từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 7 năm 2020, anh Hát đi Đà Nẵng du lịch cùng gia đình khoảng 29 người.
Ngày 23 tháng 7 xuất hiện ho sốt nhẹ từ 37,5 đến 38,2 độ C kèm có đờm đặc.
Ngày 28 tháng 7, anh Hát đến Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương khám sàng lọc và được hướng dẫn nhập viện để cách ly.
Chụp X quang có hình ảnh nhiều ổ viêm nhỏ rải rác ở hai phổi.
Kết quả xét nghiệm của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương ngày 29 tháng 7 năm 2020, PCR dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ngay khi xác định ca nhiễm.
Quận Cầu Giấy đã điều động đội phản ứng nhanh của trung tâm y tế phun khử khuẩn khu vực nhà hàng, rà soát, lên danh sách những người tiếp xúc gần.
Cũng trong sáng nay, Công an phường Mễ Trì dựng rào chắn ở một đoạn ngõ 230 Mễ Trì Thượng, nơi ca nhiễm cư trú, hạn chế người dân ra vào.
Trung tâm Y tế quận Nam Từ Liêm phun khử khuẩn ở quanh khu vực.